Thông tin từ Công an tỉnh Thanh Hóa xác nhận liên quan tới vụ án Hạc Thành Tower.
Hai bị can là Trịnh Văn Chiến, cựu bí thư tỉnh ủy Thanh Hóa và Nguyễn Đình Xứng.
Cựu Chủ tịch Ubnd tỉnh Thanh Hóa đã nộp số tiền 45 tỷ đồng.
Mỗi người 22,5 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12 năm 2023, Công an tỉnh Thanh Hóa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét nhà và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Trịnh Văn Chiến, cựu bí thư tỉnh ủy Thanh Hóa.
Liên quan tới dự án Hạc Thành Tower, trước đó cơ quan công an cũng đã khởi tố 8 bị can.
Gồm Nguyễn Bá Hùng, nguyên bí thư huyện ủy Như Xuân, nguyên phó giám đốc Sở Tài chính.
Văn Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản giá, Sở Tài chính Thanh Hóa.
Đinh Cẩm Vân, nguyên Giám đốc Sở Tài chính Thanh Hóa, Đinh Xuân Hướng, Bí thư huyện ủy Như Thanh.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Mã, Nguyễn Mạnh Sơn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Mã.
Nguyễn Đình Xứng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, Cù Đình Hiền.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, Bùi Văn Nam, nguyên Phó trưởng phòng.
Kinh tế Tài chính thuộc Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Các bị can bị bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí. Hiện vụ án liên quan tới Hạc Thành Tower vẫn đang được.
Cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.